Tại thành phố Đà Nẵng, Hội Tim mạch Can thiệp Việt Nam đã tổ chức hội nghị Tim mạch học can thiệp toàn quốc lần thứ 6.
Hội nghị đã thu hút sự tham gia của gần 2.000 đại biểu là các chuyên gia y tế, bác sĩ đầu ngành tim mạch trong và ngoài nước.
Hội nghị tim mạch học can thiệp toàn quốc lần thứ 6 có chủ đề Chăm sóc trái tim của bạn.
Nội dung của 200 báo cáo tại hội nghị đều cập nhật những biện pháp chẩn đoán, điều trị và phòng ngừa tim mạch mới nhất.
Đồng thời giới thiệu về những thành quả nghiên cứu, chế tạo, vật liệu, dịch tễ học, những kỹ thuật tim mạch can thiệp tiên tiến đã được ứng dụng trong điều trị bệnh nhân tại Việt Nam.
Qua đó giúp đội ngũ y bác sĩ cả nước được tiếp cận những thành tựu tiên tiến, hiện đại, những bài học kinh nghiệm trong ngành tim mạch của thế giới.